Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Trong đó có lực lượng công an nơi tuyến đầu đang ngày đêm chiến đấu để đẩy lùi dịch bệnh.
Trong cuộc chiến đầy nguy hiểm ấy thì nhiều chiến sĩ công an đã vinh dự được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid 19 trên địa bàn khu phố 3 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chi bộ đội điều tra tổng hợp công an thành phố Biên Hòa đã tổ chức lễ kết nạp đảng viên mới.
Vinh dự được đứng trong hàng ngũ của Đảng lần này là Trung úy Đinh Nguyễn, cán bộ đội điều tra tổng hợp Công an thành phố Biên Hòa.
Thời gian qua, Trung úy Đinh Nguyễn tham gia tại chốt kiểm soát phòng chống dịch trên địa bàn phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Hơn 7 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân, đồng chí Đinh Nguyễn đã không ngừng phấn đấu.
Vượt qua mọi khó khăn, nhiều năm liền đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua, chiến sĩ tiên tiến, được Đảng ủy, ban lãnh đạo, đồng chí đồng đội tin tưởng quý mến.
Ngay từ khi dịch bệnh Covid 19 xuất hiện, đồng chí Đinh Nguyễn đã xung kích bám sát địa bàn.
Tích cực tham gia cùng với các lực lượng khác làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh tại địa bàn phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.